Tại thành phố Lạng Sơn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công Thương.
Ubnd tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ xuất khẩu nông sản an toàn tỉnh Sơn La.
Sang thị trường Trung Quốc. Tham dự còn có đại diện Đại sứ quán Trung Quốc, đại diện thành phố Sùng Tả.
Bằng Tường, Quảng Tây cùng nhiều doanh nghiệp của Trung Quốc và Việt Nam.
Hội nghị là dịp để tỉnh Sơn La tuyên truyền, giới thiệu quảng bá các sản phẩm nông sản an toàn.
Có tiềm năng thế mạnh tới thị trường và các doanh nghiệp Trung Quốc.
Đồng thời đánh giá kết quả phối hợp giữa tỉnh Sơn La với các bộ ngành trung ương và tỉnh Lạng Sơn.
Cùng các đối tác trong việc quảng bá xúc tiến tiêu thụ, xuất khẩu nông sản an toàn tỉnh Sơn La.
Sang thị trường Trung Quốc thời gian qua.
Sau tháng đầu năm 2019, giá trị nông sản của tỉnh Sơn La tham gia xuất khẩu ước đạt khoảng 80 triệu usd.
Đạt hơn 50% kế hoạch. Một số mặt hàng xuất khẩu chủ lực như xoài, chuối, mận, chanh leo.
Đã đột xuất qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã ký biên bản ghi nhớ về phối hợp, hỗ trợ giữa tỉnh Lạng Sơn.
Với tỉnh Sơn La đẩy mạnh xuất khẩu nông sản qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn trong thời gian tới.